Liên minh châu Âu EU ngày hôm qua 13 tháng 6 cảnh báo sẽ có hành động pháp lý đối với Anh sau khi London cùng ngày công bố dự luật liên quan đến vùng lãnh thổ Bắc Ireland.
Trong đó đề xuất sẽ đơn phương xem xét lại toàn bộ thỏa thuận thương mại hậu Brexit mà London đã ký về vùng lãnh thổ này.
Phát biểu với báo giới sau khi công bố dự luật mới, Ngoại trưởng Anh cho rằng đây chỉ là sửa đổi nhỏ nhằm cải thiện hoạt động thương mại và giảm tình trạng quan liêu.
Và Anh hoàn toàn nghiêm túc khi thông qua luật này.
Chúng tôi hoàn toàn nghiêm túc với dự luật này. Nó không những giúp giải quyết các vấn đề nảy sinh trong Nghị định thư Bắc Ireland mà còn bảo vệ thị trường chung Liên minh châu Âu.
Do đó, Liên minh châu Âu sẽ không thiệt hại nặng nề khi có luật mới này.
Quyết định của Anh đã ngay lập tức vấp phải chỉ trích của Liên minh châu Âu và nhiều nước thành viên.
Đàm phán lại nghị định thư là không thực tế.
Bất cứ hoạt động đàm phán lại sẽ mang thêm bất ổn cho người dân và doanh nghiệp Bắc Ireland.
Vì lý do này, Liên minh châu Âu sẽ không đàm phán lại nghị định thư. Mục tiêu của chúng tôi là thực thi nghị định.
Trong khi đó, Thủ tướng Đức lấy làm tiếc trước quyết định không hợp pháp của Anh khi đưa ra một đạo luật bãi bỏ việc kiểm tra hàng hóa di chuyển giữa Anh và Bắc Ireland.
Đồng thời nhấn mạnh rằng Liên minh châu Âu sẽ có một phản ứng thống nhất về vấn đề này.
Về phần mình, Ngoại trưởng Ireland nhấn mạnh.
Đề xuất thay đổi luật của Anh đã vi phạm luật pháp quốc tế. Không quốc gia nào ngoại trừ Anh ủng hộ quyết định này.
Trước những diễn biến này, Mỹ đã kêu gọi Anh và Liên minh châu Âu quay trở lại bàn đàm phán, giải quyết các khác biệt trong thực thi Nghị định thư Bắc Ireland.
Mỹ cũng hy vọng vấn đề này sẽ không ảnh hưởng tới cuộc đối thoại Mỹ-Anh vào tuần.